Tại Sơn La, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Sơn La tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện năm 2019 với chủ đề.
Giọt hồng yêu thương. Ngày hội đã kêu gọi được sự tham gia của gần 1.000 tình nguyện viên là cán bộ, chiến sĩ và nhân dân các dân tộc trên địa bàn tỉnh.
Đây là năm thứ tư tỉnh Sơn La tham gia chuỗi chương trình Hành trình đỏ. Năm nay ngày hội dự kiến sẽ tiếp nhận 800 đơn vị máu.
Tổ chức tuyên truyền trực tiếp và tư vấn cho 2.000 lượt người về hiến máu tình nguyện và bệnh tan máu bẩm sinh.
Ngày hội đã thu hút được đông đảo nhân dân ở nhiều lứa tuổi khác nhau đến hiến máu. Chỉ riêng 6 tháng đầu năm 2019, tỉnh Sơn La đã tuyên truyền vận động trên 5.700 người tham gia hiến máu và đã tiếp nhận được 2.039 đơn vị máu.